Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Đã tới dự hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch tỉnh Trà Vinh năm 2017 tại thành phố Trà Vinh.
Nhờ những nỗ lực toàn diện, Trà Vinh đã đạt được những thành tựu đáng ghi nhận trong phát triển kinh tế xã hội.
Trong quý 1 năm 2017, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Trà Vinh đã cấp mới quyết định chủ trương đầu tư.
và giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho 11 dự án.
Tại hội nghị này, tỉnh Trà Vinh kêu gọi các tổ chức doanh nghiệp đầu tư vào tỉnh ở 17 dự án.
Bao gồm các lĩnh vực nuôi tôm nước lợ công nghệ cao, sản xuất chế biến và tiêu thụ nông sản.
Công nghiệp cơ khí, du lịch dịch vụ, phát triển hạ tầng, cảng biển.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận, đánh giá cao tỉnh Trà Vinh tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư lần này.
Nhằm tăng cường đối thoại, thu hút đầu tư trên địa bàn.
Thủ tướng hy vọng trên cơ sở tiềm năng lợi thế từ điều kiện thiên nhiên ưu đãi, vị trí địa lý thuận lợi.
Kết nối với các vùng kinh tế trọng điểm, Trà Vinh sẽ trở thành trung tâm giao thương mới của miền Nam và cả nước.
Với trình độ khoa học công nghệ cao, có khả năng tham gia vào chuỗi giá trị trong nước và quốc tế.
Thủ tướng đề nghị Trà Vinh thúc đẩy liên kết chặt chẽ với các tỉnh thành phố.
Đặc biệt là trong vùng đồng bằng sông Cửu Long để phối hợp xây dựng các đề án liên kết phát triển.
Trước mắt cần khẩn trương hoàn thành và triển khai thực hiện đề án liên kết phát triển bền vững.
Tiểu vùng bán đảo Cà Mau với các tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau và Kiên Giang.